Số ca mắc bệnh COVID-19 tại Đà Nẵng liên tục tăng, khu cách ly cũng được mở rộng, dẫn đến thiếu hụt trang thiết bị y tế và mặt hàng thiết yếu để có thể phục vụ điều trị và sinh hoạt của người dân.
Giữa bộn bề gian khó, tinh thần tương thân tương ái lại được thắp sáng. Sự quan tâm sẻ chia của các nhà hảo tâm trong những ngày này đã tiếp thêm động lực để đội ngũ y bác sĩ, người bệnh vượt qua khó khăn trong cuộc chiến chống lại dịch bệnh.
Tại địa điểm tiếp nhận hàng trước khu vực phong tỏa ba bệnh viện, mỗi ngày có hàng trăm chuyến hàng cung cấp nhu yếu phẩm được chuyển đến.
Bác sĩ Mai Huy Hiệu cùng nhóm phải hoạt động hết công suất để vận chuyển hàng hóa, kịp thời cung cấp cho nhu cầu người dân và đội ngũ y bác sĩ ở bên trong.
Hôm nay là trời mưa cho nên anh em chủ động làm rất là nhanh để cho hàng được vào để bảo quản tốt.
Sức khỏe anh em thì nói chung là khỏe, vui.
Vì được phục vụ nên tinh thần cũng rất là phấn chấn.
Ngay sau khi Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Đà Nẵng ra lời kêu gọi, danh sách cá nhân, đơn vị ủng hộ cho công tác chống dịch COVID-19 ngày một nhiều lên.
Trong đợt tiếp nhận đầu tiên vào ngày 31 tháng 8, các tổ chức, cá nhân, đơn vị trên địa bàn đã trao cho Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng với tổng giá trị số tiền và hàng trên 24 tỷ đồng.
Đây cũng là tình cảm thể hiện trách nhiệm của cả cộng đồng trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Còn đối với trách nhiệm là cán bộ nhân viên hoặc lên tại thành phố Đà Nẵng thì cán bộ nhân viên chúng tôi đã trích quỹ phúc lợi của anh em cùng với ngày lương đóng góp của nhân viên để ủng hộ đợt này là 500 triệu đồng để cùng với phố Đà Nẵng san sẻ những khó khăn của các y bác sĩ, nhiều các đồng chí chiến sĩ công an cũng như nhiều người dân đang rất khó khăn.

Mỗi người, mỗi tổ chức cá nhân là mỗi cách làm và hành động khác nhau, nhưng tựu chung đều mong muốn góp sức cùng chia sẻ khó khăn với chính quyền giữa cao điểm chống dịch COVID-19.
Tình người ấm áp, những tấm lòng hảo tâm sẽ luôn là nguồn động viên tích cực để những người nơi tuyến đầu chống dịch có thêm niềm tin, nghị lực vượt khó.